25 lồng cá của một trang trại nuôi cá trên sông Gâm ở hạ lưu thủy điện Tuyên Quang thuộc địa phận huyện Chiêm Hóa.
Đã bị nước cuốn trôi sau khi thủy điện Tuyên Quang tiến hành xả lũ.
Liên tiếp những ngày gần đây, địa bàn tỉnh Tuyên Quang có mưa trên diện rộng, một số nơi xuất hiện mưa to.
Mưa to đã làm cho lượng nước về hồ thủy điện Tuyên Quang lớn.
Do vậy, để bảo đảm an toàn cho hồ chứa, nhà máy thủy điện Tuyên Quang đã phải tiến hành mở 3 cửa xả đáy.
Để bảo đảm an toàn hồ đập, đã làm 35 lồng nuôi cá của gia đình ông Bùi Phương Diện.
Ở thôn Đầu Cầu, xã Yên Lập, huyện Chiêm Hóa, ở hạ lưu Thủy điện Tuyên Quang bị nước cuốn trôi.
Hơn 70 tấn cá chủ yếu là cá lăng chấm, cá diêu hồng và cá rô phi của gia đình ông đã bị nước cuốn trôi và bị chết.
Mặc dù gia đình đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng, gia cố, bó buộc dây chắc chắn tại các lồng nuôi cá.
Nhưng do lượng nước đổ về nhanh và quá lớn nên các dây đã bị đứt.
Không giữ được bè cá, thiệt hại lên tới 4 tỷ đồng.
Hiện nay các bè nuôi cá của gia đình ông Diện đã được các cơ quan chức năng huyện Chiêm Hóa.
Và người dân tại địa phương hỗ trợ kéo về nơi neo đậu an toàn.
Tuy nhiên, phần lớn đã bị hư hỏng nặng, khó có khả năng khắc phục.